Những triệu chứng bất thường cần phải đi khám để được tư vấn, chẩn đoán chính xác bệnh và mức độ bệnh, từ đó có biện pháp điều trị kịp thời, tránh biến chứng nặng. Thưa quý vị, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là một trong những bệnh không lây nhiễm rất phổ biến hiện nay.
Theo dự báo của Tổ chức Y tế Thế giới, tỷ lệ tử vong do bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính vẫn đang có chiều hướng gia tăng.
Điều này thực sự là gánh nặng bởi chi phí điều trị quá lớn, nhất là khi đa số bệnh nhân mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính hầu như phát hiện bệnh ở giai đoạn muộn.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính đặc trưng bởi các triệu chứng hô hấp dai dẳng và có tắc nghẽn luồng khí thở ra do hậu quả của những bất thường của đường thở hay nhu mô phổi.
Bệnh thường do phơi nhiễm với các phân tử hoặc khí độc hại, trong đó khói thuốc lá, thuốc lào là yếu tố nguy cơ chính.
Ô nhiễm không khí và khói chất đốt là yếu tố quan trọng gây bệnh.
Những năm qua, căn bệnh này đã trở nên phổ biến với tỷ lệ người mắc bệnh cũng như tử vong do bệnh thuộc vào top cao trong số những nguyên nhân gây tử vong hàng đầu hiện nay.
Không chỉ vậy, trong những năm sắp tới, gánh nặng do bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính sẽ tiếp tục gia tăng bởi tình trạng ô nhiễm không khí ngày càng nghiêm trọng, tỷ lệ hút thuốc lá, thuốc lào không giảm.
Những cái đối tượng mà mắc có cái nguy cơ mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là thứ nhất là những cái bệnh nhân nam giới, thông thường là trên 40 tuổi và có cái tiền sử là hút thuốc lá, thuốc lào.
Nhưng mà bên cạnh đó thì kể cả những cái bệnh nhân nữ giới nữa, cũng có những cái bệnh nhân nữ giới mà cũng hút thuốc lá, thuốc lào thì cũng là những cái đối tượng nguy cơ mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và ở đây thì các bệnh nhân không chỉ là những cái bệnh nhân hút thuốc chủ động mà kể cả những cái bệnh nhân hút thuốc thụ động, tức là hít phải khói thuốc từ người khác.
Cụ thể là có thể hít phải khói thuốc từ đồng nghiệp ở cơ quan hoặc là từ người thân trong gia đình thì là những người mà có yếu tố nguy cơ cao mà mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thế bên cạnh đó thì các cái yếu tố môi trường khác như là ô nhiễm môi trường, rồi khói bụi nghề nghiệp, và thậm chí là những cái bác mà ở nông thôn mà sử dụng các cái đun bếp rơm, bếp rạ thì có thể hít phải cái khói bếp rơm, bếp rạ thì cũng là cái yếu tố nguy cơ mà có thể khởi phát và làm tiến triển cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Ho và khạc đờm kéo dài là triệu chứng thường gặp của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Ban đầu, bệnh nhân có thể chỉ ho ngắt quãng, sau đó ho dai dẳng.
Bệnh nhân sẽ khó thở nặng dần theo thời gian.
Lúc đầu chỉ có khó thở gắng sức, sau đó khó thở cả khi nghỉ ngơi và khó thở liên tục.
Giai đoạn muộn hơn có thể thấy những biểu hiện của suy hô hấp mãn tính.
Triệu chứng của cái bệnh này thì là đầu tiên thì tôi thấy là nó tức ngực, nó khó thở.
Sau đó như thế là khi mà mình tiếp xúc như thế là khói bụi hay là có một cái gì, một cái môi trường nó thay đổi chẳng hạn, hay là thời tiết nó thay đổi, nó lạnh.
Hay là rét quá thì là lúc đó thì thế là thường thì là không giữ được, là hay bị cái đợt cấp.
Mà cái đợt cấp thì nó lên thì là nó khó chịu lắm.
Tức là lúc đấy là nó như là cái kiểu nó tắc thở, không thể thở được.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì trước hết thì nó là một cái bệnh ở đường hô hấp, tức là bệnh phổi.
Và cái chữ mạn tính có nghĩa là bệnh này thì nó sẽ tiến triển rất là dai dẳng và kéo dài.
Thế thì cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính này nguy hiểm như thế nào?
Thì đầu tiên là có thể là gây các cái bệnh.
Lý ở đường hô hấp, bệnh nhân sẽ khó thở.
Thậm chí là có những cái trường hợp bệnh nhân khó thở mà không được xịt các cái thuốc cắt cơn.
Và không có các thuốc điều trị dự phòng.
Thì cái cơn khó thở của bệnh nhân có thể dẫn đến là suy hô hấp, thậm chí là tử vong và gây nguy hiểm đến tính mạng.
Cái thứ hai là ngoài ra thì bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính còn gây ra những cái biến chứng tại phổi.
Ví dụ như là tràn khí màng phổi cũng rất là nguy hiểm và có thể làm tăng cái nguy cơ tử vong.
Rồi là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính có thể gây ra các cái biến chứng về tim mạch.
Ví dụ như là bệnh nhân tăng áp động mạch phổi, bệnh nhân suy tim và lâu dần thì từ suy tim phải sẽ dẫn đến là suy tim toàn bộ.
Và bệnh nhân cũng có thể làm tăng cái nguy cơ tử vong do các cái bệnh lý kèm theo như là bệnh lý tim mạch.
Một cái nữa đó là về chung thì cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính cũng có thể là làm tăng cái nguy cơ tử vong chung.
Bởi vì là theo các cái thống kê thì cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính nó đang tăng dần, là cái nguy cơ hàng thứ tư gây tử vong.
Và lên đến nguy cơ là đứng hàng thứ ba trong các cái nguyên nhân gây tử vong.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là căn bệnh nguy hiểm, cần phải được phát hiện và điều trị ngay ở giai đoạn sớm.
Để phòng tránh các biến chứng nghiêm trọng do bệnh gây ra.
Căn bệnh này không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Và gây suy giảm chức năng hô hấp, hạn chế khả năng hoạt động hàng ngày và làm giảm chất lượng cuộc sống.
Mà còn có thể khiến người bệnh suy sụp tinh thần vì phải điều trị suốt đời.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là bệnh lý hô hấp thường gặp khiến đường thở của người bệnh bị thu hẹp.
Dẫn đến tình trạng khó thở, giới hạn khả năng vận động.
Trong trường hợp không được điều trị hợp lý, bệnh sẽ tiến triển nặng, gây nhiều biến chứng nguy hiểm.
Có thể đe dọa tính mạng người bệnh bất cứ lúc nào.
Và chính những sai lầm mà bệnh nhân mắc phải trong quá trình điều trị cũng góp phần khiến cho bệnh tình có thể trở nên trầm trọng hơn. Những cái sai lầm mà bệnh nhân mắc cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính hay gặp phải, thứ nhất đó là bệnh nhân chưa hiểu được là cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là một bệnh mãn tính, có nghĩa là nó sẽ kéo dài và dai dẳng. Cho nên là bệnh nhân sẽ phải dùng thuốc thường xuyên và bệnh nhân phải đi khám lại định kỳ hàng tháng. Chính vì vậy cho nên là có một
Điều trị thuốc và các bác thấy đỡ khó thở rồi thì các bác lại dừng thuốc và không đi khám nữa, và như vậy thì tạo điều kiện hình thành nên những cái đợt cấp rất là nặng.
Một cái sai lầm thứ hai nữa hay mắc phải đó là về các cái kỹ thuật mà sử dụng cái dụng cụ phun hít của bệnh nhân.
Các bác có thể là không biết cách sử dụng hoặc là sử dụng sai kỹ thuật, dẫn đến là cái việc mà phân phối thuốc vào phổi thì chưa được tốt.
Chính vì vậy cho nên là bệnh nhân cứ hàng tháng sẽ phải đi khám định kỳ một lần.
Và mỗi cái lần đấy thì tất cả các bác sĩ ở trung tâm thì đều phải kiểm tra lại kỹ thuật mà sử dụng dụng cụ phun hít của bệnh nhân.
Để đảm bảo được rằng là bệnh nhân dùng thuốc đúng chỉ định, đúng liều lượng và đúng cách để có thể đạt được cái kết quả tốt nhất.
Nói chung là tôi bị cái bệnh này thì tôi phát hiện cũng hơi bị lâu rồi.
Hơn chục năm nay, tôi dừng hút thuốc là kể từ khi phát hiện nặng đến nay là cũng mới dừng được khoảng năm nay thôi.
Việc điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính để đạt hiệu quả tốt rất cần sự phối hợp của bệnh nhân, tuân thủ nghiêm túc các chỉ dẫn của bác sĩ.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì là có rất là nhiều phương pháp điều trị.
Trong đó có những cái biện pháp điều trị mà không dùng thuốc.
Ví dụ như là bệnh nhân phải bỏ thuốc lá, thuốc lào.
Cái thứ hai là các cái biện pháp về để dự phòng các cái cơn cấp như là bệnh nhân có thể tiêm phòng vaccine cúm hàng năm, tiêm phòng vaccine phòng phế cầu nhắc lại sau 5 năm.
Rồi là các cái biện pháp về phục hồi chức năng hô hấp.
Ví dụ như là hướng dẫn bệnh nhân tập thở hoành, tập thở chúm môi hay là hướng dẫn bệnh nhân các cái bài tập ho có kiểm soát.
Thế còn các cái phương pháp dùng thuốc thì bao gồm.
Có những cái biện pháp mà dùng các cái thuốc giãn phế quản.
Các cái thuốc giãn phế quản thì bao gồm có thể là các cái thuốc giãn phế quản đường hít này, các cái thuốc giãn phế quản đường xịt hoặc là thuốc giãn phế quản đường uống, đường khí dung.
Thì có rất là nhiều các biện pháp.
Và một trong cái biện pháp nữa đối với những cái bệnh nhân mà đã có các cái triệu chứng về suy hô hấp mạn tính rồi.
Thì bệnh nhân có thể phải thở oxy, thậm chí là các bác bệnh nhân phải thở máy tại nhà.
Và một trong những cái phương pháp mới hiện nay nữa đó là điều trị ghép tế bào gốc thì đang được triển khai. Và.
Bước đầu thì đã có những cái kết quả khả quan.
Tuy là bệnh mãn tính không thể chữa dứt điểm, nhưng nếu được phát hiện và điều trị sớm, người bệnh hoàn toàn có thể chung sống hòa bình với căn bệnh này.
Và phòng bệnh thì vẫn luôn dễ dàng hơn chữa bệnh.
Vì thế cần phải tránh xa những yếu tố nguy cơ dẫn đến bệnh trước khi mắc và cả trước khi bệnh trở nặng.
Để phòng tránh cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì trước hết là chúng ta phải biết được rằng là cái thuốc lá, thuốc lào là cái yếu tố nguy cơ hàng đầu mà gây nên cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Như vậy để phòng tránh được cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì không có cách nào khác là chúng ta phải khuyên bệnh nhân.
Thứ nhất là với những bệnh nhân trẻ mà đến khám thì khuyên bệnh nhân là không bao giờ được hút thuốc lá, thuốc lào.
Còn đối với bệnh nhân đã hút thuốc lá, thuốc lào rồi thì chúng ta sẽ phải có lời khuyên và hướng dẫn trợ giúp bệnh nhân để bệnh nhân có thể cai thuốc được, cai được cả thuốc lá, thuốc lào.
Cái thứ hai nữa đó là để phòng tránh thì chúng ta cũng sẽ hướng dẫn bệnh nhân hạn chế tiếp xúc với những cái yếu tố ví dụ như là ô nhiễm môi trường, các cái khói bụi độc hại, rồi là những cái khói bếp rơm, bếp rạ chẳng hạn.
Để phòng tránh cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì một điều nữa rất là quan trọng là chúng ta phải hướng dẫn bệnh nhân là giữ gìn vệ sinh răng miệng, giữ ấm cổ ngực vào những cái mùa lạnh để phòng tránh những cái đợt cấp, đợt bội nhiễm mà có thể là tăng nặng bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính của bệnh nhân.
Điều nữa đó là hiện tại thì là về cái không khí thì là cũng ô nhiễm, chính vì vậy cho nên là chúng ta cũng sẽ phải hướng dẫn bệnh nhân là có các cái biện pháp phòng để tránh hít phải những cái không khí ô nhiễm, ví dụ như là các biện pháp như là đeo khẩu trang, và nhất là trong tình hình dịch Covid như hiện nay.